Ủy ban nhân dân huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam đã tổ chức lễ hội Sâm Ngọc Linh lần thứ hai năm 2019 với chủ đề Hương sắc Sâm Ngọc Linh.
Nhằm quảng bá giới thiệu đến với bạn bè trong và ngoài nước một loại cây dược liệu quý hiếm của nước ta, đó là cây sâm Ngọc Linh, sâm Việt Nam.
Lễ hội Sâm Ngọc Linh năm nay kéo dài 3 ngày từ ngày 1 đến ngày 3 tháng 8 với nhiều hoạt động tiêu biểu như lễ rước, biểu tượng Sâm Ngọc Linh.
Hội chợ Sâm Ngọc Linh, triển lãm trưng bày nghệ thuật về Sâm Ngọc Linh cùng các hoạt động văn hóa của cộng đồng các dân tộc ở huyện Nam Trà My.
Lễ hội là dịp để quảng bá thương hiệu sâm Ngọc Linh, sâm Việt Nam, tôn vinh những người trồng sâm, qua đó thu hút đầu tư phát triển mạnh ngành công nghiệp dược liệu.
Phát triển thương mại dịch vụ và du lịch, qua đó giúp du khách trong và ngoài nước biết đến thương hiệu sâm Ngọc Linh là loại dược liệu quý giá trong việc bồi bổ chăm sóc sức khỏe của Việt Nam.